Bộ trưởng Bộ Công Thương khẳng định, vào năm 2030, Việt Nam sẽ được hưởng giá trị tăng thêm của GDP là khoảng 1,1% khi hiệp định CPTPP chỉ có 11 nền kinh tế thành viên mà không có Mỹ.
So sánh giữa TPP 12 và CPTPP không có Mỹ tham dự, thì Việt Nam sẽ là một nước được hưởng lợi nhiều nhất.
Đánh giá về khía cạnh thu hút đầu tư hiệu quả trong tăng trưởng của xuất khẩu, nhập khẩu, cũng như một số đóng góp ở khía cạnh khác đối với chỉ số vĩ mô của kinh tế, dẫn đến tăng trưởng giá trị gia tăng của GDP mà Việt Nam được hưởng lợi vào năm 2030 là 3,7.
Tuy nhiên, TPP không có Mỹ thì những ngành được đánh giá là có thế mạnh của Việt Nam vẫn giữ nguyên giá trị hưởng lợi.
Theo đánh giá của người đứng đầu ngành công thương, tác động tích cực của CPTPP tương đối toàn diện trên nhiều lĩnh vực.
Tuy nhiên, bất kỳ khung khổ hội nhập nào cũng có mặt tích cực và ngược lại. Điều đó phụ thuộc vào nhiều điều kiện.
Với tinh thần kế thừa nội dung nền tảng của TPP 12, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP hay còn gọi là TPP 11 vẫn được coi là hiệp định thế hệ mới với những đòi hỏi rất cao và toàn diện.
Nếu được chính thức ký kết vào ngày 8 tháng 3 tới đây tại Chile, CPTPP sẽ mang lại cho Việt Nam cũng như 11 nước thành viên những cơ hội.